Về việc giảm số lượng Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện, Phó trưởng ban chuyên trách của Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh, bên hành lang Quốc hội vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau.
Chúng ta đang ngày càng dân chủ hóa thì không có lý do gì mà chúng ta không đặt câu chuyện phân cấp phân quyền.
Hơn nữa là suy cho cùng tất cả những cái chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước ở trên trung ương nếu không qua cái màng lọc ở dưới địa phương, cụ thể là cấp huyện, cấp xã thì không đến với dân được.
Cho nên cái câu chuyện phân cấp phân quyền ở đây tôi cho rằng đặt vấn đề ra là rất cần thiết.
Còn cái câu chuyện mà giảm một phó chủ tịch Hội đồng nhân dân các cấp, theo tôi thì không nên.
Bởi vì ở đây chúng ta là đừng nghĩ chuyện giảm cơ học mà phải căn cứ vào cái thực tiễn giải quyết công việc trong thời gian vừa qua.
Tôi thì tôi cũng suy nghĩ là theo hướng nên là đại biểu, nên là trưởng ban chuyên trách cộng với một phó ban chuyên trách, như vậy chúng ta đủ là hai đại biểu chuyên trách ở cấp ban, hội đồng dân cấp tỉnh.
Còn đối với cấp huyện thì tôi cũng đồng tình với quan điểm Chính phủ nêu là có thể xem xét nếu thấy cần thiết tùy theo cái loại của chính quyền địa phương.
Cấp nào cấp 1, loại 1, loại 2, loại 3 thì chúng ta có thể cân đối, có thể giảm bớt một phó chủ tịch Hội đồng nhân dân cấp huyện nhưng mà giữ nguyên số lượng cán bộ chuyên trách ở cấp ban.
Thế còn đối với lại Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã loại 2 ấy, thì tôi đồng tình với quan điểm này.
Trên thực tế thì cái khối lượng công việc của Ủy ban nhân dân cấp xã là rất nhiều.
Thế và nếu như chúng ta không tăng cường cái số lượng phó chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Và cấp xã loại 2 hiện nay chỉ có một phó chủ tịch thì khả năng là nó cũng sẽ không đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ.
Cho nên riêng đối với Ủy ban nhân dân cấp xã loại 2 mà tăng một phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thì tôi hoàn toàn đồng tình.